các đối tượng thường sử dụng mạng internet để hoạt động và chủ yếu sử dụng điện thoại di động để liên lạc và thực hiện hành vi phạm pháp
Cá độ mỗi trận lên tới hàng chục triệu đồng cho mỗi tài khoản, bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây. Các đối tượng thường sử dụng mạng internet để hoạt động và chủ yếu sử dụng điện thoại di động để liên lạc và thực hiện hành vi phạm pháp.

Số tiền cá độ mỗi trận bóng đá của các đối tượng lên tới hàng chục triệu đồng cho mỗi tài khoản. Theo cơ quan công an, các đối tượng thường sử dụng mạng internet để hoạt động và chủ yếu sử dụng điện thoại di động để liên lạc và thực hiện hành vi phạm pháp. Cái đối tượng tổ chức đánh bạc sẽ quy định có thể là 50.000 một đô hoặc là 100.000 một đô hoặc là bao nhiêu thì tùy vào các đối tượng. Sau đó là căn cứ vào các cái kết quả của các trận cá độ bóng đá, các trận bóng đá thì là sẽ có cái kết quả đánh bạc khác nhau.
Và từ đó thì các đối tượng sẽ thanh toán với nhau.
Ở các cái mức độ khác nhau thì nó sẽ có những cái mức độ về cái hưởng lợi bất chính của các đối tượng rất lớn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng trong đường dây này về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục truy bắt một đối tượng còn lại có liên quan để điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án và bắt tạm giam Nguyễn Minh Trung, sinh năm 1989.
Trú tại xã Hoài Hảo, huyện Hoài Nhơn để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó qua Facebook, Trung biết chị Cao Thị Thu Phượng cần vay tiền nên đã yêu cầu nạn nhân gửi cho mình hình ảnh khỏa thân để thế chấp.
Sau khi nạn nhân gửi hình, Trung đã trở mặt và dùng chính ảnh khỏa thân của nạn nhân để gây áp lực yêu cầu nạn nhân đưa cho mình 2 triệu đồng.
Và dọa sẽ tung ảnh này lên mạng nếu nạn nhân không đồng ý.
Sau khi thỏa thuận xong, Trung hẹn nạn nhân đến một quán cà phê trên địa bàn để giao nhận tiền thì bị công an huyện Hoài Nhơn bắt quả tang.
Vào ngày 14 tháng 1, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Xử lý một vật liệu nghi là mìn tự chế được cài trên ô tô của cán bộ thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày.
Sau khi dự đám tang của một người quen ở thành phố Đồng Xoài.
Ông Nguyễn Văn Hữu, Phó phòng pháp chế Chi cục Kiểm lâm tỉnh, điều khiển ô tô về hướng huyện Đồng Phú.
Khi đến đoạn đối diện cổng khu công nghiệp Bắc Đồng Phú.
Ông Hữu phát hiện một vật lạ cài trước đầu xe, chỗ cần gạt nước.
Nghi đây là mìn, ông Hữu dừng xe bỏ chạy ra ngoài, đồng thời gọi điện báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tổ chức phong tỏa hiện trường.
Đồng thời xử lý vật lạ trên xe. Theo thông tin ban đầu, vật này hình dạng giống như chai thuốc xịt tóc, dài khoảng 15 cm, trên đầu có hai dây điện thò ra ngoài.
Sau khi kiểm tra hiện trường, lực lượng công binh đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Giả soát bom mìn, xử lý gỡ vật thể nghi mìn tự chế ra khỏi ô tô để đưa đi kiểm tra xử lý.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc hành hung nhân viên an ninh tại sân bay Nội Bài vừa qua.
Cho đến thời điểm hiện tại, đối tượng Trần Thị Lý, một trong ba đối tượng tham gia hành hung.
Đã bị công an huyện Sóc Sơn bắt giữ.
Hai đối tượng còn lại.
Vẫn đang bỏ trốn.
Trước đó vào ngày 11 tháng 1, anh Nguyễn Văn Điệp, nhân viên an ninh hàng không thuộc Trung tâm An ninh hàng không Nội Bài.
Trong khi làm nhiệm vụ tại khu vực sảnh E tầng 1 nhà ga T1.
Thì phát hiện đối tượng Trần Thị Lý, sinh năm 1972, trú tại xã Thái Phú, Mai Đình, Sóc Sơn, Hà Nội.
Có hành vi mời chào hành khách đi xe dù.
Khi anh Điệp tiến hành ngăn chặn thì bị đối tượng Trần Thị Lý và hai đối tượng nam khác tấn công.
Thị Lý là nhiều lần lên nhà ga T1, T2 sân bay quốc tế Nội Bài là thực hiện hành vi là mời khách đi taxi trái quy định. Hiện cơ quan công an đã xử phạt nhiều lần đối với đối tượng Lý này.
Về kết quả điều tra ban đầu vụ án chống người thi hành công vụ thì hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã đủ căn cứ.
Và đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Lý là một trong những đối tượng mà nhiều lần cò mồi và đã tiếp xúc với bị xử phạt nhiều lần.
Lý là một đối tượng rất là lì lợm, thái độ thì không cộng tác và hợp tác với cơ quan điều tra. Trong quá trình điều tra, Lý khai báo không thành.
Hiện đối tượng Lý đã bị bắt giữ, hai đối tượng nam còn lại vẫn đang bỏ trốn.
Công an huyện Sóc Sơn vẫn đang tiếp tục điều tra truy bắt hai đối tượng này.
Liên quan đến vụ việc trên, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì.
Phối hợp với Bộ Công an và các địa phương, cơ quan liên quan chấn chỉnh hoạt động đưa đón hành khách tại sân bay Nội Bài.
Và các cảng hàng không khác trên cả nước, nâng cao chất lượng dịch vụ, đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các hoạt động cò mồi taxi dù tại các cảng hàng không, giữ vững an ninh trật tự, an toàn hàng không.
Một vụ vận chuyển gỗ lậu số lượng lớn trên sông Thu Bồn, Quảng Nam vừa được lực lượng cảnh sát đường thủy công an Quảng Nam phát hiện.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 1, trên tuyến sông Vu Gia đoạn qua thôn Bàng Tân, xã Đại Đồng, huyện Đại Lộc, Quảng Nam.
Tổ công tác phòng cảnh sát đường thủy phát hiện hai ghe máy di chuyển xuôi từ thượng nguồn có dấu hiệu vận chuyển gỗ lậu nên tiến hành truy đuổi.
Phát hiện lực lượng chức năng lợi dụng đêm tối, nước sông dâng cao do thời điểm xả nước thủy điện, các đối tượng nhanh chóng chặt đứt dây buộc gỗ, thả số gỗ tang vật xuống sông rồi tăng tốc tẩu thoát trong đêm.
Do trời tối, địa hình phức tạp, tổ công tác quay lại bảo vệ hiện trường, trục vớt số gỗ.
Bước đầu có nhiều phách gỗ đã được trục vớt với tổng khối lượng ước tính hơn 8 mét khối, gỗ nhiều chủng loại, trong đó có 3 tấm phản lớn. Hiện đơn vị đã tạm giữ số gỗ trên và thực hiện các thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Thị Cương, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội chứa mại dâm, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Hoan, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại xã Cao Mại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Hà Thị Truyền, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội chứa mại dâm.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22 471 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết

Dài đến khoảng hết ngày 17, sau đó sang ngày 18 mới có sự tăng nhiệt nhẹ trở lại với nhiệt độ cao nhất là từ 18 đến 21 độ, cảm giác rét sẽ giảm hơn. Với các tỉnh Trung Bộ, khu vực.
ban đêm thời tiết ở ngưỡng mát mẻ khi hạ xuống chỉ còn trong khoảng từ hai mươi hai đến hai mươi sáu độ